Tuy đã quen với việc nước sông Đà cạn hàng năm, nhưng đã vài tháng nay, những hộ sống gần khu vực sông Đà trên địa bàn tỉnh Sơn La đang phải chật vật hơn trong việc mưu sinh cũng như là di chuyển phương tiện tàu thuyền, lồng bè nuôi cá bởi nước sông Đà đang rút cạn hơn mọi năm.
Theo chia sẻ của người dân ở đây, bắt đầu từ tháng 2 đến tháng 7 hàng năm, mực nước sông Đà sẽ bắt đầu rút, nhưng ở mức người dân vẫn có thể sinh hoạt, sản xuất được bình thường.
Thế nhưng năm nay, nước sông rút sâu hơn mọi năm, không chỉ gây khó khăn cho việc đi lại của người dân, mà nhiều hộ nuôi cá lồng cũng bị thiệt hại vì không kịp di chuyển lồng cá.
Đi lại nó khó rồi, đi làm đấy, rồi đi lấy củi lấy cỏ cỏ trâu thì nó cũng khó. Nắng thì còn lỡ hơn mà nếu mưa không xuống ở đây được đâu. Chỗ này không vào được. Mỗi ngày phải xuống đây xem cái thuyền với là lồng cá 3-4 lần, vì nước nó không ổn.
Ông Lò Văn Tiệp là một trong nhiều người dân có lồng nuôi cá tại khu vực này.
Ông cho biết trong một tháng trở lại đây, ông liên tục phải di chuyển những lồng cá của mình để theo mực nước cạn.
Việc di chuyển liên tục khiến cho lồng cá của gia đình ông bị hư hỏng và cá bơi hết ra sông.
Chất lượng cá nuôi cũng bị ảnh hưởng khi cá bỏ ăn và phải đến ít nhất là sau 3 ngày cá mới ăn trở lại bình thường.
sau ba ngày cá mới ăn trở lại bình thường
Năm nay, không chỉ riêng xã Mường Trai, huyện Mường La bị ảnh hưởng bởi mực nước sông Đà rút sâu.
Mà còn nhiều địa phương khác cũng đang trong tình cảnh tương tự.
Hy vọng ít ngày nữa, khi những cơn mưa bắt đầu nhiều hơn.
Khi mực nước dâng, người dân sẽ thuận tiện hơn khi sinh hoạt, sản xuất.